Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã gửi giấy mời công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi lên làm rõ vụ việc liên quan đến việc fanpage của xe khách Thành Bưởi công bố chính thức hoạt động tổng đài xe khách đi Cần Thơ.
Sở này cho biết ngay sau khi nhận được văn bản đề nghị của Sở Giao thông Vận tải về phối hợp giải quyết nội dung thông tin đăng trên môi trường mạng điện tử liên quan đến hoạt động vận tải hành khách trở lại của công ty Thành Bưởi.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đã gửi giấy mời đến công ty Thành Bưởi để làm rõ vụ việc.
Trước đó, trên fanpage của nhà xe Thành Bưởi đăng tải thông báo về việc chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Cần Thơ bắt đầu từ 11 giờ ngày 18 tháng 1 và dùng số điện thoại đường dây nóng quen thuộc của hãng cho hành khách đặt vé.
Fanpage của hãng thông báo hoạt động lại, nhưng bến xe miền Tây và Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đều khẳng định hãng xe này chưa có giấy phép để hoạt động trở lại.
Điều kiện để nhà xe Thành Bưởi hoạt động trở lại là công ty phải chứng minh việc đã khắc phục xong các vi phạm trước đó.
Sở Giao thông Vận tải cho biết nhà xe Thành Bưởi trong quá trình hoạt động đã vi phạm các quy định về kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô và bị thanh tra sở lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính số tiền 91 triệu đồng.
áp dụng hình thức phạt bổ sung là tức quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô trong thời hạn ba tháng từ ngày ba tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba đến ngày ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi bốn